Xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu. Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào đầu tháng 12 năm 2020, cho rằng nạn nhân trú cùng địa phương lấy trộm chiếc xe máy nên Thạch Minh đã đến nhà nạn nhân để đòi lại tài sản.
Sau đó nạn nhân đến nhà Thạch Minh và nói với cha mẹ của Thạch Minh rằng không lấy trộm xe máy.
Tuy nhiên, Thạch Minh đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm nạn nhân rồi bỏ đi.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, nạn nhân đã tử vong sau đó.
Theo kết quả giám định tâm thần, Thạch Minh bị hạn chế khả năng về nhận thức và điều khiển hành vi.
Một đối tượng chuyên chăn dắt các cô gái phục vụ tại các quán cà phê đã có hành vi giam giữ, đánh đập các cô gái vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam để điều tra về hành vi giữ người trái pháp luật.
Đó là Nguyễn Tiến Thành Đạt, 18 tuổi, trú tại xã Ia Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 19 tháng 3, từ nguồn tin báo của người dân có ba.
Cô gái bị đánh đập và giam giữ trái phép trong một phòng trọ ở hẻm 175 đường Yamo, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triển khai một tổ công tác đến kiểm tra.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Nguyễn Tiến Thành Đạt đang có hành vi giữ trái phép ba cô gái trong phòng trọ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã đưa các bên liên quan về trụ sở làm việc.
Tất cả ba bọn em đều ở chung phòng trọ với anh Đạt và chịu sự quản lý của anh Đạt. Công việc hằng ngày là rất.
Bi bấm bài cho khách, khi nào xong công việc của em mới được về nhà.
Người đưa đón em đi làm vẫn là anh Đạt.
Mỗi lần em đi làm phục vụ quán karaoke thì một bài được 250.
Đến khi về thì bọn em đưa lại cho anh Lạc hết.
Mỗi ngày anh Đạt cho em ăn đúng một bữa vào lúc 3 giờ chiều.
Ba tụi em có bỏ ra Hà Nam để làm công việc khác, nhưng mà ra tới tỉnh Hà Nam thì thấy công việc không phù hợp thì bọn em lại chạy về Đắk Lắk.
Chạy đến về Đắk Lắk bến xe tỉnh thì lại gặp anh Đạt.
anh đạt dỡ về phòng

Mới bước tới vào phòng thì anh Đạt đã đánh đập bọn em, rồi đánh đập, sau khi đánh đập thì nhốt bọn em lại.
Đạt khai nhận vì bực tức chuyện ba cô gái bỏ đi nên khi đưa được về đã dùng chổi tay và chân đánh đập rồi khóa trái cửa nhốt các cô gái trong phòng trọ.
Em làm nghề chăn dắt các cô gái tại thành phố Buôn Ma Thuột cũng đã được một năm rồi ạ.
Tất cả các cô gái này em đều thuê và ở cùng phòng với em luôn ạ.
Sau khi khách có nhu cầu phục vụ thì em sẽ chở các cô gái qua.
Và khách đưa tiền thì các cô gái sẽ đưa lại em.
Và tất cả các ăn uống mọi chi phí thì em đều lo ạ.
Do mấy cô gái này bỏ trốn, tụi nó có lừa em là ở chỗ này chỗ nọ, em có đi kiếm.
Về tới phòng thì em có tức lên, em có dùng chổi em đánh mấy đứa và dùng tay, dùng chân em đánh.
Và nhốt các cô gái lại vì sợ các cô gái lại bỏ trốn như lần trước ạ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm Nguyễn Tiến Thành Đạt.
Theo quy định của pháp.
Chất ma túy tại số nhà 63/37/25 phường 8 thành phố Sóc Trăng. Bước đầu làm việc với các đối tượng, khai nhận rằng nhận một bịch ni lông có chứa màu trắng và một viên nén màu hồng mà lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ chính là chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn tạm giữ thêm một súng bút, 6 viên đạn cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng trên cũng đã thừa nhận vào sáng cùng ngày có sử dụng chất ma túy.
Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ một đối tượng có hành vi tàng trữ.
lưu hành tiền giả thu giữ chín mươi sáu trăm linh nhân dân tệ giả

Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Nậm Pồ phát hiện trên địa bàn huyện xuất hiện một số đối tượng nghi vấn.
Có hành vi dùng tiền nhân dân tệ giả để mua bán trao đổi.
Ngày 15 tháng 3, công an huyện Nậm Pồ bắt giữ đối tượng Vàng A Trăng.
Trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên về hành vi tàng trữ lưu hành tiền giả.
Vật chứng thu giữ là 885 tờ tiền giấy giả, mỗi tờ có mệnh giá 100 nhân dân tệ.
Lần theo dấu vết, công an huyện Nậm Pồ tiếp tục bắt giữ đối tượng Lý Sùng, trú tại tỉnh Lào Cai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Sùng thu giữ 21 tờ tiền giấy đều có mệnh giá 100 nhân dân tệ giả.
Khẩu súng tự chế, 4 kg thuốc súng, một túi đạn bi sắt, một viên đạn tự chế.
Các đối tượng khai nhận đây là số tiền giả được vận chuyển từ địa phương khác về Nậm Pồ để tiêu thụ.
Lợi dụng sơ hở của người dân, đối tượng Nguyễn Hoàng Vũ đã đột nhập vào trộm cắp tài sản với tổng trị giá tài sản khoảng hơn 60 triệu đồng.
Nguyễn Hoàng Vũ đã bị công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang tạm giam để điều tra làm rõ, xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó khi đi ngang qua một ngôi nhà trên địa bàn xã Tân Thanh không đóng cửa.
Mọi người trong nhà đang ngủ say, Vũ đã lẻn vào nhà trộm cắp.
Với tổng giá trị tài sản khoảng hơn 60 triệu đồng. Nhận được tin báo của gia đình bị hại.
Công an huyện Cái Bè đã khẩn trương điều tra xác minh và đến ngày 27 tháng 2.
Phối hợp với công an địa phương bắt giữ được Nguyễn Hoàng Vũ tại phường Trường An, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang đã thu hồi được một xe mô tô, một đồng hồ đeo tay và 2 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam bị can Lầm Cá Sình, 32.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc.
Khởi tố 5 đối tượng, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi đánh bạc.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng đang củng cố để xử lý các đối tượng khác về hành vi đánh bạc.
Trước đó bất ngờ ập vào dãy điều ở ấp 5 xã Xuân Tây, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Cẩm Mỹ.
Tỉnh Đồng Nai đã phát hiện nhiều đối tượng đang sát phạt nhau bằng tiền.
Dưới hình thức đá gà, khi thấy công an các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng công an đã khống chế được 19 đối tượng, thu giữ gần 117 triệu đồng trên người các đối tượng.
Con gà, 19 điện thoại di động các loại, 70 xe máy các loại và nhiều dụng cụ mà các đối tượng dùng để đánh bạc.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã xác định tụ điểm do Sình đứng ra tổ chức cho các con bạc đến sát phạt.
Với mỗi trận đá gà 10 triệu đồng. Khi đá đến trận thứ tư thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua khiến một người tử vong và ba người khác bị thương.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk điều tra.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 20 tháng 3 tại khu vực ngã ba giao nhau giữa đường Hoàng Hoa Thám.
Và quốc lộ 26 đoạn qua tổ dân phố 14, thị trấn Phước An, huyện Crong Park.
Xe mô tô do ông Nguyễn Ninh.
Điều khiển chở theo vợ chuyển hướng qua đường thì va chạm với một xe mô tô chạy ngược chiều.
Vụ tai nạn đã khiến cho ông Ninh tử vong trên đường đưa đi cấp cứu và ba người còn lại bị thương.
Tại hiện trường, hai xe máy đã bị hư hỏng.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an nhanh chóng đến hiện trường.
Phân luồng giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, không khí lạnh mạnh đã tràn xuống Lào Cai gây mưa.
Mưa rào đều khắp và rông rải rác, trời chuyển rét hại.
Đặc biệt, từ khoảng thời gian giữa trưa đến đầu giờ chiều nay.
Mưa đá xuất hiện rải rác trong cơn rông tại thành phố Lào Cai và huyện Mường Khương.
Tại huyện Mường Khương, mưa đá xuất hiện ở các xã Lùng Khấu Nhin và Lùng Vai.
Mưa đá với mật độ khá dày, đường kính trung bình khoảng từ 1 đến 1,5 cm.
Trận mưa đá kéo dài khoảng 15 phút đã khiến cho một số diện tích cây trồng như lúa.
Ngô xuân, chè vụ xuân đang vào vụ sản xuất bị ảnh hưởng.
Hiện trên địa bàn huyện vẫn tiếp tục có mưa lớn.
Các phường như Cốc Lếu, Bắc Lệnh và Nam Cường thuộc thành phố Lào Cai.
Cũng xuất hiện mưa đá với cường độ nhẹ.
Mưa đá đi kèm với mưa rào và gió mạnh cấp 4, cấp 5, giật cấp 6.
Rất may do hạt mưa đá rơi thưa nên không gây ra thiệt hại.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Trong ngày hôm nay 21 tháng 3, nhiều cư dân tại chung cư Topaz Home.
Đường Phan Văn Hớn, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, bất ngờ phát hiện hai cô gái nằm bất động.
Nên đã báo cho lực lượng chức năng.
Cơ quan chức năng tại hiện trường đã kiểm tra và xác nhận hai cô gái này đã tử vong.
Đây là những hình ảnh cuối cùng được ghi nhận từ camera an ninh của tòa nhà.
Sau đó, vào thời điểm sáng sớm cùng ngày, một số người dân sống tại chung cư Thomas Home.
Đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất, quận 12 nghe tiếng động mạnh ở gần khu vực sảnh A2 của chung cư nên tới xem.
Tới nơi, cư dân phát hiện hai cô gái rất trẻ tử vong ở sảnh A2 trước lối ra vào bãi xe của chung cư.
Bước đầu hai cô gái được cho là rơi từ lầu cao của chung cư dẫn đến tử vong.
Nhận được thông tin, công an quận 12 sau đó có mặt phong tỏa hiện trường, khám nghiệm điều tra nguyên nhân khiến hai nạn nhân tử vong.
Một số cư dân cho biết hai cô gái này rất trẻ, đang còn độ tuổi học sinh.
Trước đó họ bước vào chung cư, lên thang máy rồi ra sân thượng ở khoảng rạng sáng.
Sau đó ít phút thì xảy ra sự việc.
Hiện chưa rõ danh tính nạn nhân và có phải là cư dân sống tại chung cư hay không.
Nguyên nhân cũng đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cũng trong sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục tìm kiếm cô gái nghi nhảy từ cầu Hóa An xuống sông Đồng Nai tự tử.
Theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng cùng ngày 21 tháng 3.
Người dân phát hiện trên thành cầu Hóa An có một số vật dụng.
Trong đó có điện thoại, chứng minh nhân dân của một cô gái trẻ sinh năm 2000.
Ngụ phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bên cạnh đó có một lá thư tuyệt mệnh dài hơn một trang giấy.
Nội dung nói cuộc sống quá mệt mỏi, bị người khác hãm hại nói xấu.
Muốn tìm một cuộc sống mới, xin mẹ đừng đau khổ vì con.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Có mặt tại đoạn sông dưới chân cầu Hóa An tìm kiếm, nhưng hiện vẫn chưa tìm ra cô gái nghi nhảy cầu.
Cũng trong hôm nay 21 tháng 3, thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên cho biết.
Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang vừa phát hiện 61 người nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Theo thông tin ban đầu từ trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên thuộc đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Phát hiện 61 người, trong đó có 8 trẻ em nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Nên tiến hành tạm giữ để làm rõ.
Kết quả xác minh ban đầu, nhóm người này đều là dân tộc Chăm, có hộ khẩu thường trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Họ xuất cảnh từ Việt Nam sang Campuchia để làm thuê tại tỉnh Kampong Thom, Campuchia.
Do sợ ảnh hưởng của tình hình dịch Covid-19 tại Campuchia nên đã tìm cách nhập cảnh trái phép trở lại Việt Nam.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên đã tiếp nhận, lập biên bản và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 53 người.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất nhập cảnh theo quy định.
Đồng thời bàn giao cho ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 huyện Tịnh Biên đưa đi cách ly theo quy định.
Trong hôm nay, Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết vừa kiểm tra đột xuất kho hàng cặp quốc lộ 91.
Thủ ấp Bình Phú 2, xã Bình Hòa, phát hiện thu giữ số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, không hóa đơn chứng từ.
Công an huyện Châu Thành bất ngờ kiểm tra hành chính kho hàng tại ấp Bình Phú 2, xã Bình Hòa do Nguyễn Hoàng Minh.
Sinh năm 1978, ngụ ấp Vĩnh Thới, xã Vĩnh Hanh, huyện Châu Thành làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong kho chứa số lượng lớn hàng hóa tiêu dùng nhãn mát nước ngoài.
Không rõ nguồn gốc như đồ thủy tinh, gốm sứ, xà bông, dầu gội, nước lau nhà, đèn pin, dao, búa, kéo và đồ chơi trẻ em.
Tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng 100 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, ông Nguyễn Hoàng Minh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Công an huyện Châu Thành tiến hành lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Một số thông tin an ninh trật tự khác, trong sáng nay 21 tháng 3, gần 4.000 lít dầu DO lẫn nước đã được hút khỏi tàu Bạch Đằng.
Bị chìm trước đó tại vùng biển Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Quá trình triển khai hút dầu được đảm bảo không xảy ra sự cố tràn dầu.
Từ 8 giờ ngày 21 tháng 3, các bước triển khai việc hút dầu như tập kết lực lượng, phương tiện, trang thiết bị đến vị trí tàu Bạch Đằng bị chìm.
Đặt phao quay dầu, đặt cảnh giới tàu, ráp hệ thống ống bơm hút dầu và ống thông hơi của két dầu trên tàu.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Trường Tâm cùng lực lượng bộ đội biên phòng và các đơn vị liên quan triển khai khẩn trương.
Do tàu chìm nhưng vẫn còn nổi một phần trên mặt biển nên pha quay dầu thả theo hình chữ U, đón dòng chảy con nước để phòng tình huống tràn dầu trong quá trình hút.
Sau khi hoàn tất các bước, việc bơm hút dầu lên két chứa được thực hiện. Sau 15 phút thì toàn bộ số dầu đã được hút khỏi tàu.
Như thông tin đã đưa, tàu vận tải Bạch Đằng có trọng tải hơn 2.500 tấn, trên tàu có 7 thuyền viên.
Tàu Bạch Đằng chở 1.500 tấn tro than từ nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đi cảng Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đến khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 3, khi tàu đang hành trình qua vùng biển Mũi Né, cách bờ khoảng 0,5 hải lý thì bất ngờ bị lật ngang và chìm.
Số lượng dầu trên tàu thực tế còn khoảng 2.200 lít dầu đeo. Đồn biên phòng Mũi Né sử dụng phương tiện cứu vớt được toàn bộ thuyền viên trên tàu Bạch Đằng đưa vào bờ an toàn.
Như vậy, sau khi bơm hút dầu, đảm bảo phòng ngừa ô nhiễm sự cố tràn dầu, các phương án trục vớt tàu Bạch Đằng sẽ tiếp tục được triển khai.
Để đối phó với tình trạng cát tặc, thành phố Hồ Chí Minh sẽ xử phạt các bến thủy nội địa không phép, lập chốt kiểm soát trên biển, kiến nghị xử lý hình sự hành vi mua bán tài nguyên trái phép.
Các động thái phòng chống khai thác cát trái phép trên vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh gửi các sở ngành và 24 quận huyện yêu cầu phối hợp thực hiện.
Theo đó, các sở ngành cũng được giao nhiệm vụ tham mưu kiến nghị chính phủ trình Quốc hội sửa đổi bổ sung vào luật hình sự theo hướng giảm định lượng cụ thể để xác định yếu tố cấu thành tội đối với hành vi khai thác tài nguyên trái phép.
Luật có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Xử lý hình sự người khai thác trái phép trên 500 khối cát hoặc thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng được cho là chưa phù hợp, khó xử lý cát tặc bởi định lượng xác định tội đang quá lớn.
Trộm cắp tài sản thông thường trên 2 triệu đồng là bị xử lý hình sự, song trộm cát tài nguyên quốc gia thu lợi đến trăm triệu đồng mới bị xử lý.
Thành phố cũng vừa quy định chế tài với hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ, tiêu thụ khoáng sản không rõ nguồn gốc, cho phép dùng phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ ghi hình là bằng chứng để xử lý vi phạm trong lĩnh vực khoáng sản, giao thông thủy.
Bắt buộc tất cả phương tiện thủy khi tham gia vận chuyển khoáng sản phải gắn thiết bị định vị và camera giám sát hành trình.
Năm 2020, cơ quan chức năng thành phố đã xử lý 83 vụ với 88 phương tiện khai thác kinh doanh vận chuyển cát không hợp pháp, tổng số tiền phạt hơn 1 tỷ 200 triệu đồng, tịch thu gần 10.000 mét khối cát.
Tp hcm đã chuyển một vụ cho công an huyện Giồng Trôm, Bến Tre tiếp tục điều tra.
Ngoài ra, thành phố cũng bàn giao tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xử lý 5 phương tiện liên quan.
Theo đánh giá của Sở Tài nguyên Môi trường, việc khai thác cát trái phép giảm 10 vụ so với năm 2019.
Song tình trạng này trên địa bàn, đặc biệt là vùng biển Cần Giờ vẫn diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, trong 10 ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh liên tục xuất hiện các vụ cháy gây thiệt hại lớn về tài sản.
Nhất là tại các công ty và nhà xưởng.
Hiện khu vực Nam Bộ đang bước vào mùa nắng nóng, do đó làm gia tăng nguy cơ xảy ra các vụ hỏa hoạn.
Để ngăn chặn cháy nổ, thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đã có nhiều buổi khảo sát, tuyên truyền, hướng dẫn nhắc nhở các cơ sở sản xuất kinh doanh kho bãi.
Những nơi chứa nhiều vật liệu dễ cháy sẽ dễ bắt lửa.
Một trong những nơi được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quan tâm nhất.
Tại tp hcm là tổng kho xăng dầu lớn nhất của miền Nam, tổng kho xăng dầu Nhà Bè.
Đặc thù là chất liệu dễ bắt lửa nên tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Trong khi đó, nhà kho tại đây luôn có lượng hàng hóa tồn chứa rất lớn, có thời điểm lên đến trên 800.000 tấn.
Ý thức được mối nguy hiểm đó và trách nhiệm của mình, đơn vị đã lập đội ngũ đầu tư trang thiết bị chữa cháy tại chỗ.
Đồng thời phối hợp cảnh sát chữa cháy chuyên nghiệp tổ chức nhiều buổi tập huấn và diễn tập các phương án chữa cháy.
Từ đó giúp chủ động xử lý khi có sự cố xảy ra ngay từ đầu.
đồng thời phối hợp cảnh sát chữa cháy chuyên nghiệp tổ chức nhiều buổi tập quấn và diễn tập các phương án chữa cháy
Ở cấp độ là tổng kho ở những cái bồn bể rất lớn, nhưng mà với lực lượng tại chỗ, chúng ta đã xem qua các hình ảnh triển khai của lực lượng tại chỗ rồi.
Rõ ràng là cái công tác chuẩn bị của cơ sở là rất tốt về cái vai trò chỉ huy, lực lượng, phương tiện và hậu cần.
Coi như là đáp ứng được cái điều kiện trong cái tình huống xảy ra sự cố.
Tuy nhiên, thực tế không phải đơn vị nào cũng nhận thức và đề cao cảnh giác đối với nguy cơ cháy nổ như vậy.
Chỉ trong hơn một tuần qua, toàn thành phố đã xảy ra gần chục vụ cháy.
Trong đó đáng chú ý nhất là vụ cháy kho nhớt tại huyện Bình Chánh đã làm một người bị thương.
Thiêu rụi hoàn toàn nhà xưởng và 8 phòng trọ liền kề bị ảnh hưởng.
Do thiếu thiết bị và không có đội ngũ chữa cháy tại chỗ.
Nên dù phát hiện lửa sớm nhưng không thể xử lý dẫn đến hậu quả cháy lớn cháy lan.

Chuyển sang một thông tin khác.
Trong ngày hôm nay.
Tháng 3, anh Nguyễn Quy, chủ một quán cà phê nổi tiếng ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã trao tặng gần 200 chiếc máy ảnh các loại chụp bằng phim cùng 15 chân máy.
Cho những người đam mê chụp hình sưu tầm loại máy ảnh này.
Các loại máy này đều thuộc những thương hiệu lừng danh như Canon, Nikon, Sony, Olympus, Pentax.
Anh Nguyễn Quy cho biết toàn bộ số máy ảnh và chân máy được anh đặt mua tại Nhật Bản.
Vận chuyển về Việt Nam với mục đích trưng bày tại quán cà phê của mình.
Tuy nhiên, khi thấy rất nhiều người có cùng đam mê sở thích sưu tầm máy ảnh chụp bằng phim như mình.
Anh Quy quyết định dành tặng cho tất cả mọi người.
Phần lớn lô máy ảnh anh Quy nhập về dành tặng cho mọi người đều trong tình trạng.
Có thể sử dụng được sau lắp pin và lau lại ống kính.
Thưa quý vị, tập đoàn Mai Linh vừa chính thức tiếp nhận tàu du lịch cao tốc đầu tiên của Mai Linh Express.
Tuyến Cần Thơ Côn Đảo từ nhà máy đóng tàu Z189 thuộc Bộ Quốc phòng.
Theo đó, con tàu được thiết kế và lắp ráp bằng công nghệ hiện đại nhất hiện nay.
Tàu du lịch cao tốc hai thân Mylin Express có vận tốc trung bình là 32 hải lý một giờ.
Với sức chứa khoảng 339 chỗ ngồi cùng một phòng họp được thiết kế theo tiêu chuẩn quốc tế.
Với tốc độ này, tàu cho phép rút ngắn hải trình từ Cần Thơ tới Côn Đảo và ngược lại.
Xuống chỉ còn hơn 3 giờ đồng hồ.
Tàu cao tốc Mekling Express sẽ chính thức đưa vào vận hành phục vụ hành khách đi lại.
Và du lịch trên tuyến Cần Thơ Côn Đảo vào ngày 21 tháng 4 tới đây.